Tính đến 11 giờ ngày hôm nay 27 tháng 10, các âu tàu Trường Sa, Sinh Tồn và hai làng chài Tốc Ta Núi Le.
Do Hải đoàn 129 quân cảng Sài Gòn quản lý vận hành trên quần đảo Trường Sa.
Đã đón 38 lượt tàu với gần 1 ngư dân các tỉnh Quảng Ngãi và Quảng Nam, Phú Yên vào tránh trú bão.
Trung tâm Dịch vụ Hậu cần Kỹ thuật và các làng trài trên quần đảo Trường Sa.
Đang phối hợp với các lực lượng, nhất là cán bộ chiến sĩ trên các đảo Trường Sa.
Sinh Tồn, Tốc Tan, Núi Le, triển khai đồng bộ chặt chẽ các phương án phòng tránh bão.
Tổ chức hướng dẫn hỗ trợ các tàu cá hoạt động trong khu vực kịp thời vào neo đậu.
Tại các âu tàu, lòng hồ, bảo đảm an toàn, đồng thời chuẩn bị chú đáo các phương án ứng phó kịp thời.
Khi có tình huống xảy ra, sẵn sàng sơ tán ngư dân lên đảo và thực hiện nhiệm vụ cứu hộ cứu nạn khi có lệnh.